KB, người sáng lập trang mạng matahara.net thì lại khác. Khi mang thai lần đầu, tôi vẫn phải làm việc đến tận nửa đêm.
Bác sĩ đã khuyên tôi cần nghỉ ngơi một thời gian bởi tình trạng của mẹ con tôi không được tốt.
Khi tôi xin nghỉ phép, người quản lý của tôi nói rằng ông ta sẽ cho tôi nghỉ việc.
Theo ông ta thì việc có con sẽ ảnh hưởng đến công việc, vì vậy tôi phải chọn một trong hai.
Sau lần sảy thai thứ hai do căng thẳng trong công việc và bị sếp cho nghỉ việc.
Chị Sayaka Osakabe đã sáng lập một tổ chức phi lợi nhuận với tên gọi Matahara.net.
Chuyên vận động vì quyền cho phụ nữ mang thai trong môi trường công sở.
Năm 2015, chị được vinh danh phụ nữ dũng cảm.
Đây là giải thưởng thường niên của Bộ Ngoại giao Mỹ dành cho những người phụ nữ đã có đóng góp thúc đẩy nữ quyền trên toàn thế giới.
Thay vì nói đến số ít những người phụ nữ làm lãnh đạo, tôi muốn bắt đầu từ những khó khăn nhỏ nhất mà những lao động nữ thường phải đối mặt.
Trước khi để phụ nữ tỏa sáng thì hãy giúp họ không bị quấy rối ở nơi làm việc, giúp họ có được hợp đồng lao động dài hạn.
Mặc dù chính phủ đã có nhiều chính sách để khuyến khích phụ nữ tham gia vào môi trường lao động.
Song vẫn có từ 60% đến 70% phụ nữ Nhật nghỉ việc sau khi sinh con.
Hoặc không muốn tiếp tục công việc họ đang làm.
Những bức xúc về vấn đề thiếu trường mầm non đã âm ỉ tại đất nước mặt trời mọc từ nhiều năm qua.
Ước tính có khoảng 117.000 trẻ em tại Nhật Bản đang trong danh sách chờ được nhập học ở trường mầm non.
Số bà mẹ tại Nhật Bản tìm nhà trẻ cho con còn nhiều hơn cả số sinh viên Nhật Bản mới tốt nghiệp đi tìm việc làm.
Tình trạng thiếu hụt nhà trẻ đang cản trở các nỗ lực tăng tỷ lệ sinh của chính quyền Tokyo.
Do đó, tình trạng già hóa dân số vẫn chưa được cải thiện.
Để khắc phục tình trạng này, chính phủ Nhật Bản cam kết mở rộng hệ thống nhà trẻ và trường mẫu giáo.
Để đảm bảo tiếp nhận thêm khoảng 400.000 trẻ nữa vào trước tháng 3 năm 2000.
Đối mặt với mối đe dọa kép về nhân khẩu học là tỷ lệ sinh giảm và già hóa dân số tăng nhanh.
Nhật Bản không có sự lựa chọn nào khác.
Ngoài việc thúc đẩy phụ nữ tham gia vào lực lượng lao động.
Luật bình đẳng giới của Nhật Bản đã có hiệu lực trong suốt 30 năm qua.
Nhưng tình trạng bất bình đẳng giới và bài toán cải thiện vị thế của phụ nữ.
Để phụ nữ thực sự trở thành động lực tăng trưởng mới cho đất nước.
Vẫn là thách thức đối với chính quyền Thủ tướng Shinzo Abe.
Nhật Bản không thể làm ngơ trước một nửa dân số của mình.

ba bộ co colec sĩ kevin azarya nói